tăng cường đầu tư cho các trọng điểm sung yếu
đã nhiều năm qua những vòi bơm như thế này đảm nhiệm việc bơm hàng ngàn mét hối nước thải vào chiếc mương nhỏ
từ lan nghệ tái chế giấy phong khê thành phố bắc ninh đổ ra sông ngũ hiện khê
Mặc dù đã có những trạm bơm nước như thế.
Nhưng tại con đường đôi dẫn vào làng nghề lắm tai tiếng bởi sự ô nhiễm này.
Nước thải và bùn lắng từ hoạt động sản xuất vẫn tràn ngập đường đi.
Thậm chí người dân phải huy động cả máy múc để xử lý.
Song nó cũng không giúp ích gì nhiều trong việc cải thiện tình trạng úng ngập cục bộ và ô nhiễm nặng nề như hiện nay.
Nó có hai loại nước thải, tức là dịch đen, tức là cái dịch người ta nấu gỗ, tre nứa.
Người ta nấu để người ta loại cái lignin rồi loại cái hemicellulose và loại tất cả nhựa, tất cả cái thứ để người ta chỉ lấy cái sợi cellulose thôi.
Thì cái dịch ấy là cái con người ta sử dụng cái nồng độ xút rất là cao để người ta có thể là tách được các cái chất hữu cơ ra.
Và cái cellulose ấy là nó là cellulose sạch thì nó trắng, lúc bây giờ người ta là có cái bột giấy.
Thế thì cái nước thải ấy thì bắt buộc người ta phải xử lý.
Vì nếu không xử lý đưa ra môi trường thì nó gây ô nhiễm khủng khiếp.
Với hơn 2.000 hộ dân, trong đó có 200 doanh nghiệp trực tiếp tham gia sản xuất giấy.
Làng giấy Phong Khê, nay là phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh, mỗi ngày thải ra 5.000 mét khối nước thải.
Hầu hết trong số này được đổ trực tiếp ra dòng Ngũ Huyện Khê mà không được xử lý.
Từ trước đến giờ thì tôi ở sát đê đây, ở sát đây thì tôi chứng kiến nhiều lắm.
Mỗi khi mà trở trời trở đất ấy, hoặc là mưa cơn mưa to thì nước nó.
Bốc lên đen khó chịu lắm, không ngửi được, mùi không chịu được, phải đóng kín hết các cửa lại. Như hiện tại tôi thì ngày nào cũng phải dùng thuốc

Mấy năm nay rồi, chứ không phải là mới đâu.
Cái họng là tôi nói tí là mất.
Đấy là cái hai cái tôi được hưởng rõ ràng như vậy.
Kiểu đây là cái đợt này mưa thì nó còn trôi đi ra sông Cầu á.
Chứ còn nếu mà nó lắng lâu ngày, nước có đọng.
Đen lắm, không kinh khủng lắm.
Ngày ngày, những vòi nước chứa hóa chất tồn dư từ hoạt động sản xuất giấy.
Vẫn ngang nhiên bức tử dòng nước mà ở thập kỷ trước còn trong xanh.
Đánh đổi môi trường để lấy những nguồn lợi kinh tế là điều có lẽ không ai mong muốn.
Nhưng hệ quả dai dẳng cũng như những di họa từ nguồn nước bị đầu độc.
Là điều đã và đang xảy ra cho người dân xung quanh.
Kinh tế phát triển của khu phường nó cũng có lên.
Nhưng mà đổi lại được cái sự ô nhiễm môi trường càng ngày nó quá lớn.
Theo tôi nghĩ thì thực sự là con người ta sức khỏe là chính.
Còn làm cái gì để mà nuôi được sống gia đình hoặc là phát triển kinh tế.
Thì theo tôi nghĩ không cái này thì cái khác.
Nhưng mà cái giá phải trả chúng tôi phải trả.
Từ năm 2003.
Trở lại đây thì là có tử vong về mắc.
Các loại bệnh ung thư là 0,19%.
Cho tới năm 2015, 16, 17 là những cái năm gần đây nhất.
Thì là năm 2013 thì là.
40%. Còn những cái năm gần đây là toàn 36, 37 và cũng 40 nốt.
Nếu mà cái tình trạng nguy cơ này thì không biết là sau nó đi đến đâu nữa.
Về cái việc bệnh tật lan truyền đến đâu.
Như mọi năm thì cái ung thư ở đây.
Cái khu vực Phong Khê này.
Nó quá là nhiều rồi.
Còn cái tiếp diễn nữa thì không biết là cái nguy cơ của con người nó ra làm sao.
Thì nếu cái điều kiện chúng tôi có kinh tế.
Chắc là chúng tôi cũng phải bỏ quê, chúng tôi đi mua chỗ khác.
Ở phía hạ lưu, nơi sông Ngũ Huyện Khê chuẩn bị đổ ra sông Cầu.
Tình trạng ô nhiễm cũng không kém là mấy so với đoạn chảy qua làng giấy Phong Khê.
Hàng tấn rác thải ứ đọng tại cửa sông thoát nước bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Người dân thì đã quá.
Quen với việc sống cùng môi trường ô nhiễm.
Nhưng điều mà họ lo sợ nhất.
Cũng như những người dân sống xung quanh làng giấy Phong Khê.
Là việc sẽ mất đi sinh kế.
Nếu tình trạng ô nhiễm sông Ngũ Huyện Khê không được cải thiện.
Mỗi một lần nó thải ra là mất nhiều cá.
Quá treo nhiều quá chết.
Mà chết xuống tận mãi tận phải lại chứ không phải chết được ở đây đâu anh ạ.
Vâng, nó chảy xuôi mà.
Nước nó chảy xuôi là nó chết.
Nó cứ theo nước đi là nước ở đâu là cá chết đến đấy.
Trước thì gọi làm ăn nó dễ nhưng bây giờ nó cứ thải ra này bọn em khổ lắm.

Hôm nó còn đen xì lên.
mỗi hôm nó còn đen xì lên
Nói chung là không phải những người đi đường này cũng sợ mùi luôn.
Mà nhất là có vài hạt mưa xuống.
Thì thôi cả cái xã này đều ngửi thấy mùi ạ.
Cả đường xá này thì lại là cuối sông.
Thế cho nên là mỗi một khi mà cái cống năm cửa này đóng lại.
Thì là hoàn toàn là nước đen sì và thối.
Dân khó chịu.
Thế nhân dân chúng tôi cũng đề nghị rất nhiều về cái chuyện này rồi.
Nhưng cái này nhà nước chưa làm thì chúng tôi.
Trước khi thải ra môi trường, anh phải làm sạch.
Làm sạch ít nhất là đến cái mức độ mà.
Những cái thực thể nước nhận nó có thể tự làm sạch được.
Tức là gì?
Nó có vi sinh vật, nó có cá, nó có rong rêu.
Nó có cây thực vật, tất cả mọi thứ thủy sinh ở dưới nước.
Và nó cũng cần chất hữu cơ để nó sinh sống.
Thì cái lượng chất hữu cơ thải vào cái sông ấy.
Nó chỉ đủ cái mức để nó có thể tiêu thụ được.
Thì lúc bấy giờ nó tự làm sạch được.
Còn nếu vượt mức lên cái thì lập tức là nó chết.
Đã nhiều thập kỷ mà các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh.
Vẫn chưa xử lý được triệt để.
Vấn đề làng nghề đầu độc dòng Ngũ Huyện Khê.
Nhiều người dân đã bị bệnh tật.
Không ít người rồi đây sẽ bị đẩy vào con đường bần cùng hóa.
Khi sinh kế mất đi.
Và rồi các thế hệ tương lai sẽ ra sao?
Khi những dòng sông như Ngũ Huyện Khê.
Sẽ chết cùng với 3.500 dòng sông khác trên khắp giải đất này.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Đáng buồn hơn, chưa ai trả lời câu hỏi đó.